Từ đầu vụ hè thu năm 2018, lượng mưa ở một số nơi bị thiếu hụt so với các năm.
Đặc biệt là ở các tỉnh Bắc Trung Bộ chỉ đạt từ 50 đến 70% trung bình nhiều năm.
Nắng nóng gay gắt kéo dài đã xảy ra ở một số địa phương.
Tình trạng trên đã ảnh hưởng đến việc cấp nước phục vụ sản xuất nông nghiệp của một số tỉnh trong khu vực.
Tại tỉnh Nghệ An đã có 375 ha lúa bị chết do hạn hán, tỉnh Hà Tĩnh có 670 ha lúa.
Tỉnh Thanh Hóa có 1.500 hectare lúa đang bị thiếu nước.
Ở các địa phương khác trong khu vực có nguy cơ xảy ra thiếu nước nếu lượng mưa thiếu hụt và nắng nóng tiếp tục xảy ra.
Ngoài ra còn có diện tích phải lùi thời vụ do không bảo đảm nguồn nước phục vụ canh tác.
Để giảm thiểu thiệt hại do ảnh hưởng của hạn hán, thiếu nước, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đề nghị các tỉnh thành phố khu vực Trung Bộ tăng cường chỉ đạo, tổ chức thực hiện kiểm tra.
Khoanh vùng cụ thể các diện tích có nguy cơ bị hạn hán, thiếu nước để có kế hoạch cấp nước cụ thể.
Các diện tích cây trồng vụ hè thu mùa 2018 chưa xuống giống.
Cần xem xét lùi thời vụ nếu không bảo đảm cung cấp nguồn nước chủ động.
Đối với các hồ chứa đang có dung tích chữ thấp, không đủ cung cấp cho toàn bộ nhu cầu dùng nước.
Cần ưu tiên lượng nước còn lại cung cấp cho sinh hoạt, gia súc và cây trồng lâu năm có giá trị kinh tế cao.
Triển khai thực hiện các giải pháp thủy lợi như đào ao, giếng, nạo vét hệ thống dẫn nước.
Lắp đặt các trạm bơm bơm giã chiến để cung cấp nước cho các khu vực đang bị thiếu nước.